Nếu không biết cách sử dụng hợp lý, các loại vật dụng tưởng chừng như rất hữu ích này sẽ có tác dụng ngược, gây ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Đối với băng vệ sinh đặc biệt là cho trẻ em thì cũng không nên là đeo kéo quá lâu đến độ khoảng 6 tiếng đồng hồ mà chúng ta nên thay.
Tại vì là ở đấy nếu chúng ta kéo dài lâu hơn thì là giống hệt như là chúng ta đeo một cái bồn cầu ở cạnh mình mãi thì chắc chắn là cái điều mà bị nhiễm khuẩn ngược là cái điều rất dễ hiểu thôi.
Phân biệt khăn giấy bẩn thôi chưa đủ, điều quan trọng là người tiêu dùng hãy là người tiêu dùng thông minh và khó tính.
Nên chú ý lựa chọn sản phẩm phù hợp, cẩn trọng chăm sóc sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Đừng chủ quan, lơ là với những điều nhỏ nhặt nhất để tránh được những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Quan trọng hơn, các cơ quan chức năng cần kiểm tra thường xuyên những cơ sở sản xuất giấy vệ sinh, giấy ăn, khăn lạnh để sớm ngăn chặn những ổ vi khuẩn mầm bệnh lưu động trên thị trường.